Sau đó chúng lấy lại công ty và cái mạng lưới để từ công ty bán cho đến công ty mua là qua một loạt kế toán và mỗi người hưởng phần trăm một tí.
Các đối tượng mà điều hành các công ty ma để bán hóa đơn đều là lưu manh.
Chúng không bao giờ có mặt ở địa phương và hoạt động khoảng 2 năm là chúng phá sản công ty và bỏ đi nơi khác.
Ngoài công ty Đức Phát, các đối tượng này còn thuê người đứng ra thành lập nhiều công ty với mục đích bán hóa đơn thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã thực hiện bán hóa đơn cho rất nhiều công ty ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước với doanh số ghi trên hóa đơn hàng trăm tỷ đồng.
Qua xác minh, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nắm được, chỉ trong tháng 3 năm 2016, công ty Việt Anh đã bán hàng hóa, mặt hàng than thể hiện bằng 11 tờ hóa đơn giá trị gia tăng cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải An Bình có địa chỉ tại thôn Bích Nhôi 1, thị trấn Minh Tân, Kinh Môn, Hải Dương, trị giá hơn 11 tỷ đồng.
Các mặt hàng ghi trong hóa đơn mà xuất cho khách hàng, các công ty mua vào ấy, thực chất là không có, công ty không buôn bán những mặt hàng đấy, mà chỉ là viết hóa đơn để cho các công ty khách hàng hợp thức hóa đầu vào của công ty mình thôi.
Tiến hành bắt Nguyễn Văn Cường, Phạm Văn Thoán, Nguyễn Văn Nhất cùng các đối tượng có liên quan và khám xét, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều quyển hóa đơn của các công ty.

Xác định nhóm đối tượng này thành lập 15 công ty khác nhau hoạt động mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Thông qua việc triệt phá cái ổ nhóm này thì đã truy thu cho ngân sách của tỉnh nhiều tỷ đồng.
Hiện nay thì chuyên án đã kết thúc giai đoạn 1 và cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 bị can, trong đó có hai cái doanh nghiệp lớn của tỉnh Hải Dương và của thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi đang tiếp tục mở ra giai đoạn 2 của chuyên án.
Và chúng tôi cũng đang tích cực với Cục Thuế tỉnh Hải Dương và các ngành có liên quan để áp dụng các biện pháp tăng cường quản lý và phòng ngừa ngăn chặn có hiệu quả các loại tội phạm này trong thời gian tới.
Qua vụ việc này cho thấy, để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài sự chủ động phát hiện, đấu tranh, xử lý của lực lượng công an.
Thì các ngành có liên quan, đặc biệt là ngành thuế, cũng cần tăng cường kiểm tra tình hình hoạt động, việc khai báo thuế của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng để có các hành vi trốn thuế, hợp pháp hóa các loại mặt hàng không rõ nguồn gốc, gây mất ổn định thị trường, ảnh hưởng tới nền kinh tế.